xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định việc đầu tư xây dựng tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam là quyết tâm lớn của Đảng, Nhà nước và các địa phương.
Nếu hoàn thành 4 tuyến đường bộ gồm tuyến quốc lộ 1A, tuyến đường Hồ Chí Minh, tuyến cao tốc Bắc Nam và tuyến đường bộ ven biển Việt Nam này cùng với đường sắt tốc độ cao sẽ tạo nên một hệ thống giao thông đường sắt, Lam Sơn Tuy Loan tạo thành tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn Tuy Loan nối tiếp hỗ trợ phát triển hiệu quả sẽ hỗ trợ phát triển hiệu quả tuyến vận tải đường bộ, hàng không, đường thủy hết sức thuận lợi, là điều kiện quan trọng để đưa đất nước phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới. tỉnh Quảng Trị. Thời gian thi công 24 tháng, nhà thầu thi công là. Tôi.

Thưa quý vị, chiều nay tiếp tục chương trình phiên họp thứ 37, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Các đại biểu cho rằng đây là dự án luật có nhiều vấn đề quan trọng, cần được cho ý kiến qua nhiều kỳ họp và ra soát lại các quy định đối với các nội dung như chia sẻ rủi ro, trách nhiệm của nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo các đại biểu, đây là dự án luật có nhiều nội dung lớn và quan trọng liên quan đến nhiều dự án luật khác.
Ông Nguyễn Văn Giàu, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội cho rằng, đã là chính sách kinh tế thì phải rõ ràng, cụ thể, thể hiện sự công khai minh bạch. Trong này còn.
Khoảng 12 điều tôi lược nhanh 12 điều giao cho chính phủ hướng dẫn mà những cái điều rất là quan trọng. Tôi chỉ xem lướt tới điều 50 thôi thì có khoảng 12 nội dung khác mà không biết khác đó là cái gì. Thì tinh thần chúng ta nói là đủ rõ, đủ cụ thể, minh bạch, công khai thì không còn mấy cái đấy mà phải quy định trong luật. Về nội dung cơ chế chia sẻ rủi ro trong dự án luật, các đại biểu đặt câu hỏi tại sao lại quy định nội dung này trong dự thảo.
Cơ chế chia sẻ rủi ro về doanh thu thì tại sao lại đặt ra ở cái lĩnh vực này?
Ví dụ như nhà đầu tư đầu tư vào nông nghiệp thì người ta cũng có đâu được có đặt ra một cái cơ chế là nếu mà doanh thu không đảm bảo thì nhà nước sẽ chia sẻ rủi ro cho người ta.
Trong lúc đó nông nghiệp là một cái lĩnh vực mà rủi ro rất là nhiều.
Chúng ta đã có một chính sách bảo cái chia sẻ.
Rủi ro với nông nghiệp chưa? Mạnh chưa?
Mà bây giờ đến vấn đề PPP là ta đặt ra vấn đề rủi ro.
Mà vấn đề hàng năm mà cứ là mỗi xong thì nói là tại thị trường như thế thì nông dân ráng mà chịu.
Thế thì bây giờ ở đây cũng là kinh doanh.
Thì vấn đề là chia sẻ rủi ro ngay chỗ này thế nào?
Đấy là một cái mà tôi nghĩ rằng đấy là vấn đề quan tâm.
Những cái yếu tố rủi ro về vĩ mô thì ta phải tính toán.
Trong một nhiệm kỳ 5 năm, 10 năm, 20 năm ta có tính cái này cho nhà đầu tư.
Và nếu đã tính rồi thì sao giả sử nó có cái đột biến nó thay đổi như vậy thì chúng ta có điều chỉnh hay không?
Cơ chế nó rất là khó hình dung.
Và cái này nó sẽ rất là phức tạp trong cái khi chúng ta ký hợp đồng, nên cái cơ chế tôi đề nghị là làm rõ thêm cái cơ chế chia sẻ rủi ro.
Các đại biểu cho rằng việc xây dựng dự án luật với quy mô lớn như hiện nay sẽ dẫn đến xung đột với các luật khác và sẽ phải sửa rất nhiều luật liên quan.
Để tránh xung đột, đại biểu đề nghị.
Luật nên tập trung vào nội dung luật về thực hiện hợp đồng bot trên cơ sở tự nguyện, không trái những nguyên tắc cơ bản của pháp luật.
Tiếp theo chương trình.
Bắc Ninh tạm đình chỉ cơ sở mầm non bỏ quên cháu bé 3 tuổi trên xe ô tô đưa đón.
Đào tạo nghề nông thôn cần gắn với chuyển dịch cơ cấu kinh tế địa phương.
Thưa quý vị.
Bộ Công Thương Tài chính cho biết là từ 15 giờ chiều nay ngày 16 tháng 9, giá xăng và dầu diesel đã được điều chỉnh theo hướng giảm.
Cụ thể, sau khi điều chỉnh, giá xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.114 đồng một lít, xăng RON 953 không cao hơn 20.143 đồng một lít.
Dầu diesel không cao hơn 16.200 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 15.362 đồng một lít, dầu ma rút không cao hơn 14.090 đồng một kg.
Bên cạnh đó, Liên Bộ yêu cầu thực hiện giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92 ở mức 100 đồng một lít và xăng RON 95 ở mức 400 đồng một lít.
Giảm mức trích lập quỹ bình ổn giá đối với các loại dầu xuống mức 400 đồng một lít một kg, đồng thời không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các loại xăng dầu.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh An Giang cho biết, vào sáng ngày 15 tháng 9, tại khu vực.
Sông Hậu qua ấp Mỹ Khánh 1, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên đã xuất hiện tình trạng sạt lở đất với chiều dài hơn 40 m, ăn sâu vào đất liền 5 m.
Vụ sạt lở làm mất 1/2 mặt đường nhựa, chiều dài khoảng 10 mét và làm gián đoạn tuyến giao thông chính của ấp Mỹ Khánh 1.
Vụ sạt lở không gây thiệt hại về người nhưng đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến hai căn nhà, trong đó có một nhà tạm của hai hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Ngoài ra sạt lở có khả năng tiếp tục ảnh hưởng đến ba căn nhà của các hộ dân lân cận. Để bảo đảm an.
Toàn về tính mạng tài sản của người dân, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên và xã Mỹ Hòa Hưng đã vận động di rời hai hộ dân đến nơi an toàn.
Chính quyền địa phương thông báo đến các hộ lân cận khu vực cảnh báo có nguy cơ sạt lở để chủ động ứng phó khi có tình huống xảy ra, chủ động di rời đến nơi an toàn.
Bên cạnh đó, địa phương đã phối hợp với Trung tâm Quan trắc Kỹ thuật Tài nguyên Môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang.
Quan trắc, theo dõi diễn biến sạt lở để chủ động ứng phó, di rời người và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm khi có sạt lở xảy ra.
Sáng nay tại sông Tô Lịch, khu vực tiến hành thí điểm làm sạch nước bằng công nghệ Bio Nano Nhật Bản.
Các chuyên gia Nhật Bản đã tiến hành thả cá koi và cá chép tam dương để kiểm chứng chất lượng nước sau khi xử lý.
Theo đó, 50 con cá koi và 50 con cá vàng Việt Nam được thả xuống bể sau xử lý trong hệ thống xử lý nước sông 4 bước.
Của công ty GVE trên sông Tô Lịch, đồng thời thả 100 con cá rô phi, mè, chép loại nhỏ xuống một góc hồ Tây.
Việc thả cá này sẽ kiểm chứng được việc nước sông Tô Lịch sau khi xử lý có các chỉ số như oxy hòa tan trong nước.
Mức độ ô nhiễm, các vi sinh vật có lợi đều nằm trong mức tốt, đảm bảo sinh vật như cá phát triển.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng sử dụng thiết bị đo mùi để đo nước sông sau khi đã được xử lý.
Và theo chỉ số đo được, mùi của nước sông đã giảm vài trăm lần từ 1.000 xuống còn 6.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa giao cho Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm quán triệt và khẩn trương triển khai các nhiệm vụ.
Theo đúng yêu cầu và định hướng chỉ đạo của thành phố về việc xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu việc xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đảm bảo giữ nguyên diện tích mặt hồ, hoạt động và kết quả xây dựng, cải tạo phải đạt chuẩn mực về trình tự.
Thủ tục, chất lượng.
Của trang thiết bị kỹ thuật thi công đúng với phương án thiết kế, phương án thi công đã được phê duyệt.
Phương án biện pháp thi công phải được tiến hành một cách thận trọng, tỉ mỉ, chất lượng, đảm bảo khớp nối đồng bộ.
Giữa các hệ thống kỹ thuật và tiến độ thi công, đảm bảo môi trường cảnh quan hoạt động của người dân.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm báo cáo Ban Thường vụ Quận ủy chỉ đạo hoàn chỉnh dự án thiết kế, phương án thi công.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 9 năm 2019 trước khi phê duyệt, đảm bảo hoàn thành dự án trong quý 1 năm 2020.
Liên quan đến thông tin bỏ quên cháu bé 3 tuổi trên xe ô tô đưa đón tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Ngày 16 tháng 9, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Tiên Du Phạm Đăng Thuyên cho biết.
Ubnd xã Hoàn Sơn đã ra thông báo tạm đình chỉ cơ sở mầm non tư thục Đồ Rê Mí sau khi để xảy ra vụ việc.
Nạn nhân là cháu Nguyễn Tấn Lợi.
Tên thường gọi là Quy, sinh năm 2016 ở thôn Đông Sơn, xã Việt Đoàn, huyện Tiên Du.
Bị bỏ quên khoảng 7 tiếng đồng hồ trên ô tô tại địa bàn xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh. Ngay sau khi vụ việc xảy ra, chúng tôi đã nắm bắt và chúng tôi đã báo cáo Ủy ban tỉnh, báo cáo Sở Giáo dục Đào tạo, đồng thời là chỉ đạo các cơ quan chuyên môn phối hợp với lại chủ cơ sở và gia đình tích cực chăm sóc sức khỏe cho cháu. Thì rất may mắn đó là cái hậu quả của cháu là không dẫn đến nguy hiểm, và hiện nay thì sức khỏe của cháu đã ổn định và đang tiếp tục được theo dõi và điều trị tại bệnh viện Trung ương. Cơ sở mầm non.
nguyễn tấn lợi trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện tiên du phạm đăng thuyên cho biết
ủy ban nhân dân xã hoàn sơn đã ra thông báo tạm đình chỉ cơ sở mầm non tư thục đồ rê mí sau khi để xảy ra vụ việc
nạn nhân là cháu nguyễn tấn lợi trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện tiên du huyện tiên du